Diễn ra trong 3 ngày 26, 27 và 30 tháng 12. Các đồng phạm gồm Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Trương Văn Út, nguyên Phó trưởng phòng quản lý đất thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường, Lê Văn Thanh, nguyên Phó.